Tại Cần Thơ, các hộ dân sinh sống ở hẻm 111 đường Võ Văn Kiệt, khu vực Bình Nhật, phường Long Hòa, quận Bình Thủy không có nước sạch để sinh hoạt.
Người dân đã nhiều lần phản ánh và đề nghị các cơ quan chức năng xem xét cung cấp nước sạch, nhưng cho đến nay thì kiến nghị này vẫn chưa được giải quyết.
Hơn 10 năm trước, bà con sinh sống trong con hẻm này cũng đã từng có nước sạch để sử dụng.
Nhưng mấy năm nay họ cũng chịu cùng chung số phận với những hộ mới đến.
Để có nước sinh hoạt, người dân phải khoan giếng hoặc mua bình nước lọc.
Mỗi một tháng là nhà tôi tốn gần 200.000. Một tháng là cứ mỗi một bình, mỗi một tháng là hết khoảng tầm 15 đến 17 bình. Là mỗi một bình là mua là bên ngoài trở vào là hết 12.000 một bình.
Là một tháng tính ra hết gần 200.000 tiền nước. Nhà tôi nó có sổ đỏ, có sổ đỏ, có hộ khẩu, điện có, mà bây giờ nước sạch không có.
Người dân đã nhiều lần kiến nghị xin được cấp nước.
Thậm chí xin tự đầu tư chi phí đấu nối đường ống nhưng không được chấp thuận.
Các ngành chức năng liên quan đã khảo sát từ năm 2014 đến nay, nhu cầu bức xúc của bà con vẫn chưa được giải quyết.
Tụi tôi có tính là hùn tiền vô, đó, tự bỏ kinh phí vô để mà nắp.
Thì nhà máy nước có trả lời rằng là cái này là phường không cho, phải thông qua phường có ý kiến.
Vì tụi tôi ở đây là nằm cái gì đó, quy hoạch không hợp lý gì đó, hợp pháp.
Nhưng mà theo tụi tôi ở ổn định đây đã mười mấy năm rồi.
Qua khảo sát.
Thì cái tuyến đường này là nằm trong khu phân lô tách thửa, hộ dân xây dựng nhà là không phép.
Thì theo sự chỉ đạo chung của Ủy ban thành phố thì đối với các trường hợp mà khu phân lô tách thửa xây dựng nhà không phép.
Thì chưa được phép là kéo điện kéo nước nhằm hạn chế cái tình trạng xây dựng không phép diễn ra.
hiện tại giờ công ty cấp nước cần thơ hai cũng chưa có thống nhất đầu tư cái hệ thống đường nước
Trong khi chờ đợi ngành chức năng, chính quyền địa phương quan tâm đầu tư cung cấp nước sạch.
Thì người dân tại hẻm 111 đường Võ Văn Kiệt vẫn phải sử dụng nguồn nước không đảm bảo an toàn.